Hôm nay, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Thái Bình đã truy bắt thành công đối tượng truy nã Nguyễn Đặng Ngân.
Sinh năm 1945, quê quán tại xã Quỳnh Hồng, huyện Quỳnh Phụ, tỉnh Thái Bình, sau 25 năm lẩn trốn.
Theo hồ sơ, Nguyễn Đặng Ngân nguyên là phó ban tài chính xã Quỳnh Hồng.
Bị công an tỉnh Thái Bình truy nã về tội tham ô tài sản và cố ý làm trái quy định của nhà nước.
Trong quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng.
Sau khi bị khởi tố, đối tượng Ngân đã lẩn trốn tại thành phố Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng, đổi tên thành Nguyễn Văn Nhân.
Ngay sau khi nắm được thông tin và được sự phối hợp của công an tỉnh Lâm Đồng.
Tổ công tác đã tiến hành bắt giữ thành công đối tượng đảm bảo an toàn.